Theo quy định của Bộ Thông tin và Truyền thông, từ ngày 15 tháng 9 tới đây, các nhà mạng di động tại Việt Nam.
Sẽ phải thực hiện chuyển đổi thuê bao 11 số về 10 số theo đúng lộ trình quy hoạch kho số.
Dự kiến sẽ có khoảng 60 triệu thuê bao 11 số sẽ được chuyển đổi trong đợt này.
Là người dùng sim 11 số, anh Nguyễn Văn Cường ở Đống Đa, Hà Nội không khỏi băn khoăn.
Khi được biết thông tin, nhà mạng sẽ chuyển đổi sim của mình về 10 số.
Bởi vì số điện thoại hiện tại của anh đã được dùng để đăng ký với ngân hàng.
Và được rất nhiều người lưu số, đặc biệt là bạn bè ở nước ngoài. Bây giờ nếu mà tất cả các bên, các ngân hàng có thể tự động mà update được lại thì là tốt nhất. Chứ nếu mà mình phải tự đi update tất cả các thứ số điện thoại lại thì cũng rất là mệt. Còn về bạn bè thì cũng không lo lắm bởi vì.
Họ cũng có thông tin này rồi thì họ có thể tự thay đổi được. Nhưng mà cũng có nhiều số điện thoại bên nước ngoài gọi về. Tất nhiên là trong cái giao dịch thì có thể ban đầu thì sau khi mà cái chuyển đổi xong thì mọi người đều nắm được thì mình những cái số liên lạc nào cần thiết.
Thì mình nhắn lại cho người ta thì anh nghĩ thì cũng không ảnh hưởng lắm.
Không chỉ với dịch vụ tài chính ngân hàng mà rất nhiều dịch vụ OTT như Facebook, Viber, Zalo.
Người dùng cũng phải cập nhật lại thông tin.
Tuy nhiên, điều mà các thuê bao 11 số băn khoăn nhất chính là cập nhật lại danh bạ điện thoại.
Trước thực tế này, các nhà mạng cho biết đã có giải pháp để bảo đảm liên lạc cho người dùng.
Ngoài việc hạ tầng kỹ thuật chuyển đổi đã sẵn sàng.
Các nhà mạng cũng đã đưa ra các ứng dụng để đồng bộ lại danh bạ.

Sẽ được tự động chuyển thành 10 số. Cái nhóm giải pháp thứ hai là dành cho những khách hàng mà chưa sử dụng máy điện thoại thông minh, tổ chức những cái điểm, thứ nhất là cái điểm mà cung cấp dịch vụ lưu động cũng như là cái hỗ trợ lưu động tại những địa bàn, đặc biệt là những địa bàn vùng sâu vùng xa, khu dân cư, để làm sao mà hỗ trợ người dân trực tiếp khi mà chuyển đổi.
Chúng tôi cũng đã chủ động xây dựng ứng dụng MyViettel.
Trên đấy có tính năng là giúp khách hàng có thể đồng bộ được danh bạ trên điện thoại của mình.
Giúp cho khách hàng có thể dễ dàng sử dụng được các cái số liên hệ của mình.
Mà không cần phải thủ công thay đổi các cái số liên lạc.
Ngoài việc hỗ trợ khách hàng.
Các nhà mạng cũng đã gửi công văn đến Ngân hàng Nhà nước và các đơn vị thứ ba phát triển ứng dụng OTT.
Để phối hợp hỗ trợ khách hàng cập nhật số điện thoại một cách thuận tiện nhất.